Tình trạng thiếu nguồn máu dự trữ cũng xảy ra tại tỉnh Lào Cai và để khắc phục tình trạng này.
Ban vận động hiến máu tỉnh Lào Cai đã duy trì và phát triển các câu lạc bộ hiến máu tình nguyện.
Đây là những ngân hàng máu sống, sẵn sàng cung cấp nguồn máu phục vụ cho công tác điều trị cho người bệnh.
Những ngày này, rất nhiều các tình nguyện viên đã đến khoa huyết học truyền máu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai để hiến máu cứu người.
Hội Chữ Thập Đỏ gọi điện và nói rằng là có ca cấp cứu cần đến nhóm máu O thì mình sẵn sàng thôi.
Những cái dịp như thế này thì mình cảm thấy là khi mà mình có sức khỏe thì mình có thể làm được.
Rất là do dự khi mà cái tình trạng dịch bệnh nó nhiều, thế nhưng mà đến những cái chỗ như này thì mình cũng suy nghĩ rất là kỹ.
Và mình cũng quyết định là đến để hiến máu chứ không phải là cứ đến những bệnh viện là có cái tình trạng lây nhiễm bệnh, cũng không phải, không hẳn là như.
Thế mình cũng quyết định là mình đến thôi, không có vấn đề gì ạ.
Tỉnh Lào Cai hiện có hơn 40 câu lạc bộ hiến máu tình nguyện, với sự chủ động tích cực của các câu lạc bộ đã giúp các bệnh viện trên địa bàn bảo đảm nguồn máu phục vụ điều trị.
Cấp cứu bệnh nhân, nhất là trong các trường hợp khẩn cấp. Tất cả quy trình hiến máu đều được thực hiện nghiêm ngặt, bảo đảm phòng chống dịch COVID-19.
Hiện nay là chủ yếu là các bệnh viện là sử dụng nguồn máu tại chỗ, sử dụng từ ngân hàng máu sống để.
Để hiến máu để phục vụ cấp cứu và điều trị.
Tại các cái trường học lớn rồi các cái sở ngành doanh nghiệp thành lập các cái đội hiến máu dự bị và câu lạc bộ để sẵn sàng vận động hiến máu tình nguyện khi bệnh viện có nhu cầu.
Trong hơn một tháng qua thì đối với lại cái việc mà Hội Chữ thập đỏ cơ quan thường trực đã tham gia vận động hiến máu đột xuất để cấp cứu bệnh nhân thì được trên 300 đơn vị và gần 400 đơn vị.
Bên cạnh các câu lạc bộ hiến máu.
Tất cả cán bộ, hội viên chữ thập đỏ tại các cơ quan trên địa bàn tỉnh Lào Cai đều đã tham gia giám định nhóm máu và có địa chỉ liên hệ, sẵn sàng tham gia hiến máu cứu người.
Đây chính là những ngân hàng máu sống giúp chủ động nguồn máu phục vụ công tác điều trị, cấp cứu bệnh nhân, nhất là trong cao điểm phòng chống dịch COVID-19 hiện nay.